Tại huyện Điện Biên, Bộ Tư pháp phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên tổ chức lễ công bố quyết định của Chủ tịch nước cho nhập quốc tịch Việt Nam với người Lào kết hôn không giá thú trên địa bàn huyện Điện Biên.
Thời gian tới, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên sẽ chỉ đạo các cấp ngành tiếp tục triển khai các thủ tục để cấp giấy chứng nhận hộ tịch, hộ khẩu, giấy đăng ký kết hôn, các giấy tờ tùy thân, giấy khai sinh, giải quyết các chế độ, chính sách nhằm bảo đảm quyền công dân, giúp bà con ổn định cuộc sống.
Đối với những người đã được phê duyệt nhưng chưa làm hồ sơ xin nhập quốc tịch, đề nghị tiếp tục tuyên truyền, hướng dẫn người dân nếu có nguyện vọng nhập quốc tịch Việt Nam được làm hồ sơ xin nhập quốc tịch theo quy định.
Bảo đảm 100% người kết hôn không giá thú được phê duyệt có nguyện vọng được nhập quốc tịch Việt Nam.